Ngày làm việc thứ 20 của kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ thảo luận tại tổ đối với một số dự án luật đầu tư sửa đổi, luật doanh nghiệp sửa đổi, luật thanh niên sửa đổi.
Buổi sáng, sau khi nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra của hai dự án luật đầu tư sửa đổi và luật doanh nghiệp sửa đổi, Quốc hội sẽ thảo luận tại tổ về hai dự án luật này.
Buổi chiều, Bộ Tư pháp, Ủy ban Pháp luật, Bộ Nội vụ, Ủy ban Văn hóa Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội sẽ lần lượt đọc các tờ trình, báo cáo thẩm tra đối với dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và luật thanh niên sửa đổi.
Sau đó các đại biểu sẽ tiến hành thảo luận tại tổ đối với hai dự án luật trên.